Bà con nông dân tỉnh Cà Mau đang đón Tết trong niềm hân hoan khi mà giá cua thương phẩm liên tục tăng trong dịp Tết.
Hiện tại thì thương lái đang thu mua cua gạch với giá khoảng 600.000 đồng một kg, cua y có giá khoảng 360.000 đồng một kg, cua sô có giá khoảng 100.000 đồng một kg.
Toàn tỉnh Cà Mau hiện có 300.000 hecta nuôi tôm đều được bà con nông dân thả nuôi sen canh cua và các loài thủy sản khác.
Với thế mạnh về điều kiện tự nhiên, cua biển Cà Mau có chất lượng ngon hơn hẳn so với cua ở các địa phương khác trong khu vực.
Đặc biệt, cua của huyện Nam Căn đã có thương hiệu, được người tiêu dùng rất ưa chuộng, được tiêu thụ rộng rãi trong nước và xuất khẩu đi các nước.
Trong đó Trung Quốc vẫn là thị trường lớn xưa nay về xuất khẩu mặt hàng này.
Song gần đây thị trường nội địa cũng có nhu cầu tiêu thụ mạnh trong dịp Tết.
Theo dự đoán, giá cua có thể còn tăng thêm do nhu cầu trong nước cũng như các thị trường nhập khẩu tăng mạnh, mở ra nhiều triển vọng cho bà con nông dân.